Đăng tải thông tin sai sự thật về thuốc chữa trị COVID-19 trên mạng xã hội, một trường hợp trú tại tỉnh Đồng Nai vừa bị xử phạt hành chính.
Vào ngày 8 tháng 9, người này đăng tải thông tin trên Facebook và Zalo với nội dung về xuyên tâm liên, bài thuốc quý trong điều trị COVID-19.
Làm việc với lực lượng chức năng, cá nhân này đã thừa nhận hành vi đăng tải thông tin trên là sai sự thật và bị xử phạt hành chính số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Liên quan đến vụ chống người thi hành công vụ xảy ra tại khu cách ly điều trị tập trung bệnh nhân F0, trường Trung học cơ sở Lai Hưng, xã Lai Hưng, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bầu Bàng vừa khởi tố bắt tạm giam 2 tháng đối với 3 đối tượng để tiến hành điều tra làm rõ.
Ba đối tượng là Thạch Oanh Thi, Lê Trí Thiện và Nguyễn Hoàng Phi Dương.
Ngày mười tháng 9, Dương lén đặt mua đồ, sau đó rủ Thi, Thiện và một số người khác nhậu tại phòng.
Khi bị phát hiện, Dương.
Thi và Thiện đã chống đối, có lời lẽ xúc phạm và đánh hai cán bộ làm nhiệm vụ giữ an ninh trật tự tại khu cách ly.
Gây sự xong, Thiện và Thi bỏ trốn khỏi khu cách ly điều trị.
Đến 2 giờ sáng hôm sau thì bị lực lượng công an huyện Bầu Bàng phối hợp với trung tâm y tế huyện bắt giữ, đưa về nơi cách ly điều trị và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, 5 đối tượng tổ chức đánh bạc giữa lúc thực hiện giãn cách xã hội vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bị can.
Đồng thời xử phạt 75 triệu đồng do vi phạm các quy định về phòng chống dịch.
Năm đối tượng bị khởi tố gồm Trương Công Bằng, Trần Xuân Tới, Lại Văn Thành, Lê Hoàng và Đậu Minh Quang đều trú tại phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Cả năm bị bắt quả tang đánh bạc tại quán cà phê Xuân Hương, số 60 đường Phạm Văn Đồng, phường Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột do Bằng và Tới quản lý.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ nhiều bộ bài và hơn 11 triệu đồng tiền mặt.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Võ Thành Phúc, 52 tuổi, ngụ quận 7 và Trần Vũ Hàng Minh Nhật, 35 tuổi về tội giả mạo chức vụ, cấp bậc vị trí công tác theo điều 339 Bộ luật hình sự năm 2015.
Các quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Theo điều tra ban đầu vào ngày 9 tháng 9, trong lúc làm nhiệm vụ phòng chống dịch tại khu vực Cầu Kinh, phường 27 quận Bình Thạnh.
Kiểm soát quân sự thuộc tiểu đoàn 31 Bộ Tư lệnh Tp Hcm phát hiện một đối tượng mặc quân phục, gắn quân hàm đại úy, chạy xe gắn máy lưu thông qua chốt kiểm soát phòng chống dịch có biểu hiện khả nghi.
Qua kiểm tra, đối tượng không xuất trình được giấy tờ hợp lệ, trên xe có mang theo nhiều ống nhựa có chứa bột.
Làm việc với cơ quan chức năng, đối tượng Trần Vũ Hoàng Minh Nhật, sinh năm 1987, ngụ quận 4, tp Hcm khai nhận.
Được Võ Thành Phúc cấp cho một bộ quân phục cấp bậc đại úy nhằm lưu thông qua các chốt kiểm soát, vận chuyển thuốc kháng thể LV119 cho các bệnh nhân F.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng tiến hành làm việc với Võ Thành Phúc, sinh năm 1969, ngụ quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Phúc luôn tự nhận mình là trung tướng quân đội, hiện công tác tại Cục Trinh sát đặc biệt phụ trách về sinh học và tỏ thái độ không chịu hợp tác với lực lượng chức năng.
Sau quá trình đấu tranh, biết không thể quanh co chối cãi, đối tượng khai nhận là giám đốc công ty xuất nhập khẩu đầu tư và chăn nuôi Đồng Xoài, không phải sĩ quan quân đội.
Nhiều tăng vật liên quan tại nhà của đối tượng đã bị thu giữ.
Theo cơ quan công an, Phúc là đối tượng nằm trong diện theo dõi vì hành vi giả danh sĩ quan quân đội.
Trước đó, người này nhiều lần mặc quân phục quân đội đến dự các buổi hoạt động xã hội tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện công an quận Bình Thạnh đang mở rộng điều tra làm rõ.
Trong lúc tỉnh Đồng Tháp vẫn đang tiếp tục thực hiện chỉ thị 16, thì một nhóm đối tượng đã tụ tập thuê khách sạn để ăn nhậu.
Qua xét nghiệm nhanh, lực lượng công an đã phát hiện có 4 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Cụ thể vào chiều tối ngày 11 tháng 9, Công an phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Có một nhóm thanh thiếu niên tụ tập một khách sạn trên địa bàn phường.
Lực lượng công an phối hợp cùng quân sự phường đã nhanh chóng tiến hành kiểm tra khách sạn.
Phát hiện sáu đối tượng đang tụ tập chung một phòng để chuẩn bị nhậu.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận trước đó đã nhậu ở xã An Bình, huyện Cao Lãnh.
Nên tiếp tục liên hệ khách sạn ở phường Mỹ Phú nhậu tiếp.
Được sự đồng ý của chủ khách sạn, Tượng đến chuẩn bị nhậu thì bị phát hiện.
Tổ phòng chống dịch Covid 19 của phường Mỹ Phú đã tiến hành test nhanh Covid 19 đối với 6 đối tượng.
Kết quả tất cả đều âm tính.
Test nhanh ma túy đối với 6 đối tượng thì 4 đối tượng dương tính.
Lực lượng công an đã lập biên bản để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay 12 tháng 9, Công an quận 4 thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện đang tạm giữ một đối tượng.
Vì hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào lúc 16 h 40 phút ngày 11 tháng 9, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Ngã tư đường Hoàng Diệu Nguyễn Tất Thành thuộc phường 13 quận 4 tp hcm.
Tổ kiểm tra quận 4 tiến hành dừng kiểm tra xe gắn máy màu trắng.
Mang biển số 59C1 43507 do Lê Tấn Minh Luân.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú quận 8, tp hcm điều khiển.
Thời điểm kiểm tra, Luân không xuất trình được các loại giấy tờ để ra đường.
Trong thời gian giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Tổ kiểm tra phát hiện Luân có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra người và phương tiện của Luân.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trong túi xách màu xám tại chỗ để chân xe của Luân.
Có một hộp giấy màu đen, bên trong có bốn gói ni lông chứa tinh thể không màu nghi vấn là ma túy.
Do đó, tổ kiểm tra tiến hành thu giữ tăng vật và đưa Luân về công an phường 13 quận 4.
Lập hồ sơ làm rõ.
Tại cơ quan công an, Luân khai nhận số tinh thể bị thu giữ trên là ma túy đá.
Do Luân mua thông qua một ứng dụng mạng xã hội của một thanh niên không rõ lai lịch.
Với mục đích sử dụng cho cá nhân.
Kết quả giám định, Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tp hcm xác định.
Bốn gói ni lông chứa tinh thể không màu thu giữ của đối tượng Luân là ma túy ở thể rắn.
Với khối lượng là 2,9651 gram loại metafetamin.
Quận 4 đang hoàn tất hồ sơ khởi tố vụ án, khởi tố bị can và quyết định tạm giữ Lê Tấn Minh Luân với hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tiếp tục chương trình sẽ là các tin tức an ninh kinh tế.
Vừa qua, đội 4 Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng đội quản lý thị trường số 24 của Quản lý thị trường Hà Nội.
Đã tiến hành kiểm tra đột xuất một cơ sở kinh doanh tại đường La Phù.
Huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, thu giữ và phát hiện hàng trăm nghìn sản phẩm bánh trung thu.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử.
Tại thời điểm kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hơn 11 chiếc bánh trung thu gồm hai loại.
Bánh nướng hạt rẻ và bánh nướng do nước ngoài sản xuất.
Được đặt trong khoảng 125 thùng cắt.
Quá trình làm việc, chủ cơ sở không xuất trình được hóa đơn.
Tượng khai nhận số bánh trung thu được thu mua trôi nổi trên thị trường.
Với giá giao động khá rẻ, chỉ từ 2.000 đến 3.000 đồng một chiếc.
Sau đó bán ra thị trường với giá gấp 4 đến 5 lần để kiếm lời.
chuyển sang các bánh trung thu
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sau nhiều năm bị truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Lý A Tủa, trú tại Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn tại tỉnh Đắk Nông.
Năm 2012, Lý A Tủa cùng bốn đối tượng khi đang thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại xã Nậm Xé, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ tang vật hơn 4 kg thuốc phiện.
Lợi dụng sơ hở, Lý A Tủa đã bỏ trốn.
Sau khi khoanh vùng được địa điểm đối tượng lẩn trốn.
Lực lượng chức năng phối hợp bắt giữ thành công đối tượng Lý A Tủa.
Quá trình bắt giữ cũng như áp tải đối tượng về tới Lào Cai.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đón khách vào chơi game bất chấp lệnh cấm hoạt động để phòng chống dịch covid mười chín.
Một cơ sở kinh doanh dịch vụ internet vừa bị đội cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội và công an xã Lê Hồ, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam phát hiện xử lý.
Trong khi làm nhiệm vụ trên địa bàn xã Lê Hồ, tổ công tác phát hiện.
Tại cơ sở kinh doanh internet và cung cấp dịch vụ trò chơi điện tử.
Do Nguyễn Trần Ba làm chủ đang hoạt động vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện trong quán có 11 nam thanh niên.
Đang tụ tập sử dụng dịch vụ internet và chơi game.
Hiện công an huyện Kim Bảng đang khẩn trương củng cố hồ sơ, điều tra làm rõ.
Để xử lý chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ internet và khách chơi game.
Về hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch.
Với những biện pháp mạnh tay hơn để giảm thực chất lượng người ra đường.
Tập trung đông nơi công cộng, hy vọng là thủ đô Hà Nội sẽ có cơ hội.
Đẩy nhanh thời gian dập tắt nguồn dịch lây lan rộng trong cộng đồng như thời gian vừa qua.
Bất chấp lệnh giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Để chống dịch covid mười chín.
Một nhóm 9 đối tượng sinh sống trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn tổ chức tụ tập ăn nhậu.
Công an xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột vừa phát hiện xử lý nhóm đối tượng này.
Nhận được tin báo của quần chúng tại khu vực đồi Độc Lập thuộc thôn 4 xã Hòa Khánh.
Có nhóm đối tượng đang ăn nhậu.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường xử lý vi phạm.
Chín đối tượng bị đề nghị xử phạt mỗi người 15 triệu đồng, tổng cộng là 134, 135 triệu đồng.
Mới đây, cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện đối tượng.
Dùng giấy tờ quân đội giả để chở theo bốn người đi qua trạm kiểm soát covid mười chín.
Trên cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Tại thời điểm kiểm tra trên xe có 5 người.
Lái xe là Nguyễn Đức Bảy, sinh năm 1974, trú tại phường Tân Thới Hiệp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh.
Lái xe cho biết mình là người thuộc quân đội và đã xuất trình ba loại giấy tờ.
Có liên quan đến quân đội.
Đều mang tên Nguyễn Đức Bảy.
Do có nhiều biểu hiện nghi vấn về số giấy tờ này.
Nên tổ công tác đã đưa lái xe cùng số người trên về công an phường Long Phước.
thành phố Hồ Chí Minh để làm việc.
Tại cơ quan công an, sau khi đấu tranh, đối tượng đã khai nhận mình không phải là người trong quân đội.
Số giấy tờ trên Bảy nhờ một người quen làm cho với mục đích sử dụng.
Nhằm qua mắt lực lượng chức năng để qua các chốt kiểm soát covid mười chín.
Đối tượng đang trên đường chở bốn người từ Đồng Nai lên thành phố Hồ Chí Minh.
Để tiêm vaccine covid mười chín thì bị bắt giữ.
Thưa quý vị, huyện Vạn Ninh là địa phương có số ca mắc COVID-19 nhiều thứ ba của tỉnh Khánh Hòa.
Để phòng chống dịch trong hơn một tháng qua, địa phương này đã áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ.
Phần lớn người dân tuân thủ chấp hành quy định.
Song cũng có một số đối tượng vì nhiều lý do đã có những hành vi chống đối.
Thậm chí là tấn công lại các lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch, gây bức xúc trong dư luận.
Chiều ngày 1 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vạn Ninh.
Đã tống đạt các quyết định xử lý theo quy định của pháp luật đối với bốn thanh niên cùng chú ở xã Vạn Long.
Trong đó có 3 thanh niên đã bị khởi tố để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó vào chiều ngày 8 tháng 8, bốn thanh niên này đi vào thị trấn Vạn Giã để mua điện thoại.
Trên đường trở về, cả nhóm gặp chốt kiểm soát dịch bệnh của xã Vạn Khánh.
Vì ra ngoài không có lý do chính đáng nên các thành viên của chốt đã không cho bốn thanh niên này qua.
Cả bốn thanh niên đã vừa dùng gạch đá vừa lăng mạ chửi bới và tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Là một cán bộ tại chốt bị thương nhẹ.
Đây là hình ảnh vào chiều ngày 29 tháng 8 tại chốt kiểm soát dịch ở thôn Hội Khánh, xã Vạn Khánh.
Một thanh niên không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, xin đi qua chốt không được đã quay sang chửi bới.
Rồi dùng tay tấn công lại một cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Các lực lượng tại chốt đã nhanh chóng khống chế đối tượng.
Sau đó một ngày, cũng tại một chốt kiểm soát khác ở xã Vạn Khánh.
Hai thanh niên chú địa phương đều không đội mũ bảo hiểm ra ngoài vì lý do đi bắt ốc.
Khi không được lực lượng chức năng cho qua.
Một trong hai thanh niên đã giật khẩu trang của một cán bộ công an rồi dùng tay tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Cả hai thanh niên đã nhanh chóng bị các lực lượng khống chế. Từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 thì trên địa bàn huyện Ninh xảy ra 5 vụ chống người thi hành công vụ.
Đáng chú ý là ở tại địa bàn xã Vạn Khánh xảy ra 4 vụ.
Thì hiện nay cơ quan điều tra thì chúng tôi đã khởi tố 3 vụ án và 5 bị can.
Trong đó có 2 vụ là đủ điều kiện để rồi áp dụng cái biện pháp là rút gọn, thủ tục rút gọn.
Đối với hai vụ này thì gồm có hai bị can.
Hiện nay chúng tôi là thống nhất với kiểm sát và tòa án sẽ sớm kết luận và đưa ra xét xử sớm.
Để răn đe giáo dục phòng ngừa.
Huyện Vạn Ninh là một trong những địa phương có diễn biến dịch bệnh covid mười chín phức tạp của tỉnh Khánh Hòa.
Và đang tiếp tục áp dụng chỉ thị 16 của chính phủ trong phòng chống dịch.
Trong khi phần lớn người dân tuân thủ chấp hành thì vẫn còn đó những đối tượng không chấp hành quy định phòng chống dịch.
Mà còn có hành vi gây hấn, chống đối, thậm chí tấn công lại lực lượng chức năng.
Đây là hành vi nguy hiểm, cần lên án và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự.
Công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc Trương Thái Hùng.
Trú tại thị trấn Phước An, huyện Crong Park, cầm dựa chém vợ cũ nhiều nhát nguy kịch rồi nhảy hồ tự tử.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 7 tháng 9, Hùng điều khiển xe máy trên tay cầm theo một con dao dựa.
Và một ca nhựa đựng chất lỏng đến nhà vợ cũ là chị Trần Thị Dung, trú tại xã Ea Dông, huyện Krong Pak.
Khi vừa bước vào nhà thì Hùng đã tạt ca chất lỏng vào người chị Dung rồi lao tới chém liên tiếp nhiều nhát khiến nạn nhân bất tỉnh.
Sau khi phát hiện sự việc, người thân đã đưa chị Dung đến bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu.
Còn Hùng điều khiển xe máy ra phía hồ nước Tân An ở thị trấn Phước An rồi nhảy xuống hồ.
Đến 21 giờ cùng ngày, lực lượng cứu hộ đã vớt được thi thể của người này.
Theo gia đình nạn nhân thì Hùng và chị Dung đã ly dị nhau cách đây một năm.
Sau đó Hùng trở về địa phương sinh sống, còn chị Dung đi thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Thời gian gần đây do dịch bùng phát nên chị Dung về quê tránh dịch.
Biết chuyện, Hùng đã nhiều lần đến gặp với mong muốn nối lại tình cảm nhưng chị Dung không đồng ý.
Đến khoảng 20 giờ tối ngày 7 tháng 9, Hùng đã mang dao dựa tới nhà chém chị Dung và toàn bộ sự việc đã được camera an ninh ghi lại.